Chủ tịch Hội đồng khoa học tư vấn cho viện trưởng nhiệm kỳ đầu tiên.
Thưa quý vị, những năm gần đây, Việt Nam đã từng bước thực hiện tốt công tác bảo vệ rừng.
Bảo tồn thiên nhiên, phát triển rừng để nâng cao độ che phủ rừng.
Cùng với đó là nâng cao năng suất, chất lượng rừng, chất lượng hiệu quả các sản phẩm lâm nghiệp.
Gắn phát triển rừng với phát triển kinh tế để nâng cao cuộc sống của người dân và bảo vệ môi trường.
Mấy năm gần đây, ở các địa phương, rừng được quản lý bền vững.
Về diện tích và chất lượng, bảo đảm hài hòa các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Luật lâm nghiệp cũng đề cập xã hội hóa hoạt động lâm nghiệp.
Bảo đảm hài hòa giữa lợi ích của nhà nước với lợi ích của chủ rừng, tổ chức, cá nhân hoạt động lâm nghiệp.
Bảo đảm tổ chức liên kết theo chuỗi từ bảo vệ, phát triển, sử dụng rừng.
Chế biến và thương mại lâm sản để nâng cao giá trị rừng.
Về cơ bản, chúng ta đã chuyển ngành lâm nghiệp từ khai thác rừng tự nhiên.
Sang kinh doanh toàn diện, quản lý bền vững, góp phần giải quyết việc làm.
Tăng thu nhập của làm nghề rừng, người làm nghề rừng, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Việc giao đất, giao rừng sản xuất cho hộ gia đình, cá nhân, doanh nghiệp.
Các thành phần kinh tế được coi là giải pháp mang tính đột phá.
Để phát triển lâm nghiệp bền vững theo luật lâm nghiệp.
Thời gian tới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng như các địa phương có rừng.
Cần tạo động lực, điều kiện để huy động sự tham gia của mọi thành phần kinh tế.
Trong quản lý, bảo vệ và khai thác rừng có hiệu quả.
Tạo điều kiện tích tụ đất lâm nghiệp, xây dựng vùng nguyên liệu bằng hình thức liên kết.
Liên doanh giữa người trồng rừng và doanh nghiệp chế biến.
Đảm bảo tất cả diện tích đất rừng tổ chức sản xuất lâm nghiệp theo chuỗi.
Có cơ chế khuyến khích hình thành các doanh nghiệp có quy mô vừa và lớn ở từng vùng kinh tế.
Chiều ngày 28 tháng 11, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự PC45, Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Đơn vị phối hợp với công an 17 tỉnh thành phố triệt phá 7 ổ nhóm trộm cắp xe máy liên tỉnh.
Bắt giữ 17 đối tượng trong đường dây trên.
Theo kết quả điều tra, từ ngày 14 tháng 10 đến ngày
8 tháng 10 năm 2017, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự phối hợp cùng công an 17 tỉnh thành trên cả nước.
Chia làm 8 tổ công tác với 150 cán bộ chiến sĩ đã được huy động.
Bắt giữ 29 đối tượng trong 7 đường dây trộm cắp tiêu thụ xe máy.
Tăng vật thu giữ gồm 22 chiếc xe máy các loại cùng công cụ gây án và các tài liệu liên quan.
phòng cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự phối hợp cùng công an mười bảy tỉnh

Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng đã làm rõ 7 ổ nhóm hoạt động trộm cắp tiêu thụ xe máy.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội và các tỉnh lân cận, tiêu thụ sang Trung Quốc và Campuchia.
Các đối tượng này đã hoạt động từ đầu năm 2016 đến nay, thực hiện trộm cắp và tiêu thụ khoảng 600 xe máy các loại.
Hiện tại, phòng PC45 Công an thành phố Hà Nội đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan.
Điều tra khám phá chuyên án, đấu tranh làm rõ các vụ án do các đối tượng gây ra.
Tập trung truy bắt các đối tượng bỏ trốn và thu hồi tăng vật, hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến một số sai phạm tại trường tiểu học Đặng Cương, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Chiều ngày 28 tháng 11, UBND huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã công bố quyết định thi hành kỷ luật đối với hiệu trưởng và phó hiệu trưởng nhà trường.
Theo đó, bà Lê Thị Thu Thủy bị cách chức hiệu trưởng tạm thời điều động về công tác tại phòng giáo dục huyện.
Kỷ luật khiển trách, tạm thời giao nhiệm vụ điều hành nhà trường đối với bà Đào Thị Tình, Phó hiệu trưởng.
Trong khi chờ kiện.
Toàn lại tổ chức bộ máy nhà trường. Trước đó, qua tiến hành kiểm tra, đoàn kiểm tra của Ủy ban Nhân dân huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã phát hiện nhiều sai phạm.
Lạm thu đầu năm học, quản lý tài chính.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân huyện An Dương yêu cầu nhà trường trả lại cho cha mẹ học sinh những khoản vận động thu chưa được phép triển khai thực hiện.
Thực hiện quản lý tài chính theo quy định, thực hiện nghiêm túc các quy định về ban hành văn bản chỉ đạo, điều hành.
sớm ổn định và triển khai tốt nhiệm vụ năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
2017-2018. Hồi 11 giờ ngày 28 tháng 11, tại công ty KCC thuộc khu công nghiệp Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh xảy ra cháy lớn.
Các lực lượng chức năng nhanh chóng đến hiện trường dập tắt đám cháy.
Ngay sau khi nhận được thông tin báo cháy, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bắc Ninh đã huy động hàng chục xe cứu hỏa.
Và gần 100 cán bộ chiến sĩ tham gia dập lửa.
Mặc dù lực lượng chức năng đã nhanh chóng dập tắt ngọn lửa.
Nhưng kho pha chế sơn rộng vài trăm mét vuông đã bị thiêu dụi hoàn toàn.
Rất may không có thiệt hại về người.
Công ty KCC Hà Nội ở khu công nghiệp Yên Phong sản xuất chủ yếu sơn vỏ tĩnh điện, vỏ điện thoại và trên các loại nhựa.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân và thiệt hại vụ cháy.
Chiều ngày 28 tháng 11 tại công ty cổ phần may xuất khẩu Sinh Han, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã xảy ra một vụ cháy lớn, thiêu dụi toàn bộ nhà xưởng đang sản xuất.
Ngọn lửa bùng phát từ kho lông của công ty.
Lúc này khoảng 250 công nhân đang sản xuất đã kịp thời chạy ra ngoài thoát thân.
Rất may không có ai bị thương.
Ghi nhận tại hiện trường cho thấy vụ cháy đã thiêu dụi toàn bộ sản phẩm và vật tư.
Máy móc, thiết bị của xưởng sản xuất, kho chứa bông lông vũ, kho nguyên liệu.
Xưởng hoàn thiện cùng tòa nhà văn phòng làm việc 2 tầng với tổng diện tích nhà xưởng bị cháy khoảng 6.000 m2.
Các lực lượng chức năng đã khẩn trương dập tắt đám cháy và tìm hiểu nguyên nhân của vụ cháy.
Ngày 28 tháng 11, trên đoạn đường tuyến tránh thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng do 5 xe ô tô đâm liên hoàn.
Khiến giao thông bị ách tắc nhiều giờ.
Theo đó, chiếc xe tải mang biển kiểm soát 51C 63710 do anh Nguyễn Phước Lộc.
trú tại tỉnh Phú Yên điều khiển, lưu thông theo hướng Hà Nội Vinh.
Khi đi đến đoạn qua xóm 1 xã Nghi Vạn, huyện Nghi Lộc.
Chiếc xe tải bất ngờ va chạm với chiếc xe đầu kéo mang biển kiểm soát 63C.
Kéo theo rơ móc do anh Nguyễn Nhật Phước điều khiển theo hướng ngược lại.
Cùng lúc đó, ba chiếc xe tải chạy phía sau hai xe không kịp xử lý đã va quệt trúng hai xe.
May mắn các tài xế chỉ bị thương nhẹ.
Nhận được tin báo, công an huyện Nghi Lộc đã có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông.
Và tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên liên tục xảy ra những vụ ngộ độc.
Do sử dụng nhầm lẫn các loại thực phẩm.
Tuy chưa để lại hậu quả nghiêm trọng nhưng đây là lời cảnh tỉnh cho tâm lý chủ quan.
Khi nhận biết lựa chọn các loại thực phẩm của người dân.
Mới đây, Bệnh viện C Thái Nguyên tiếp nhận 6 bệnh nhân đều sống tại xã Quân Chu.
Huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, nhập viện trong tình trạng kích thích vật vã.
Hoang tưởng, ảo giác, nói linh tinh.
Người nhà cho biết trong bữa trưa cùng ngày, cả 6 người đều có ăn một loại canh.
Gồm rau cải nấu cùng một loại cây có hình dạng giống cây rau đắng ở địa phương.
Ăn vào độ khoảng 5 phút cho đến 10 phút thì nó bắt đầu nó gây mê, như kiểu mình kiểu mất cái cảm giác, lúc vào mình cũng không làm chủ được mình ấy. Sau khi xem mẫu cây do người nhà.
một loại cây rau đắng ở địa phương
Một loại cây có chứa độc tố giống như cây cà độc dược.
Sau khi tiếp nhận 6 bệnh nhân, các bác sĩ bệnh viện C Thái Nguyên đã tiến hành cấp cứu.
Truyền dịch rửa dạ dày. Hiện sức khỏe của cả 6 bệnh nhân này đã ổn định.
trong khi xem mẫu cây do người nhà mang đến các bác sĩ bệnh viện c thái nguyên đã tiến hành cấp cứu truyền dịch rửa dày
Một lượng nhỏ cũng có thể gây đến tử vong.
Trước đó, tối ngày 25 tháng 11, Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên đã tiếp nhận 9 bệnh nhân đều trong tình trạng miệng rát, rộp lưỡi, đau cổ họng, nôn, khó phát âm.
Qua xác định được biết, cả 9 người đều cùng ăn lẩu tại một nhà hàng ở thành phố Thái Nguyên và nhà hàng này đã sử dụng nhầm cây ráy thay cho cây dọc mùng mà người dân vẫn thường ăn.
Tình trạng sử dụng nhầm lẫn thực phẩm diễn ra ngày càng phổ biến, đe dọa trực tiếp đến sức khỏe và tính mạng của người dân.
Do đó người dân cần cẩn trọng trong việc lựa chọn thực phẩm cho gia đình mình.
Trong phần tin tiếp theo, nâng cao hiệu quả công tác giảm nghèo từ nguồn vốn viện trợ nước ngoài.
Nhiều hoạt động phong phú trong lễ hội văn hóa thế giới thành phố Hồ Chí Minh Gyeongju.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác xóa đói giảm nghèo.
Bằng nguồn vốn viện trợ từ nước ngoài.
Sáng ngày 28 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức hội nghị gặp gỡ.
Trao đổi kinh nghiệm với các đại sứ quán và tổ chức phi chính phủ nước ngoài.
Có hoạt động viện trợ tại địa phương trong thời gian qua.
Từ năm 2014 đến nay, đã có 24 tổ chức phi chính phủ nước ngoài, 13 tổ chức quốc tế.
Cùng một số đơn vị, công ty cá nhân ngoài nước tham gia tài trợ cho tỉnh Lào Cai.
Thông qua 89 chương trình, dự án, khoản viện trợ.
Với tổng số vốn trên 150 tỷ đồng.
Các chương trình dự án khoản viện trợ được phân bổ nhiều nhất tại các huyện Sapa, Mường Khương.
Simacai là những địa phương có nhiều đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Điều kiện phát triển kinh tế xã hội còn khó khăn.
Nguồn vốn của các tổ chức phi chính phủ được chính quyền và người dân Lào Cai.
Sử dụng đúng mục đích, đúng đối tượng thụ hưởng đã góp phần chuyển đổi cây trồng vật nuôi.
Xây dựng hạ tầng y tế, thủy lợi, nước sạch, góp phần xóa đói giảm nghèo hiệu quả.
Bền vững, đạt trên 6% một năm.
Để phát triển hiệu quả nguồn vốn hỗ trợ, tỉnh Lào Cai và các đại sứ quán.
Các tổ chức phi chính phủ cũng thống nhất nâng cao giá trị viện trợ gắn với tăng cường giám sát.
Đánh giá hiệu quả nguồn vốn, cải tiến các quy định để thuận lợi hơn.
Cho hoạt động hỗ trợ của các tổ chức phi chính phủ với Lào Cai.
Ngày 28 tháng 11, Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Hải Dương đã tổ chức hội nghị tập huấn.
Pháp luật lao động cho các thành viên Hội đồng trọng tài lao động.
Hòa giải viên lao động và cán bộ làm công tác lao động cấp huyện.
Tại buổi tập huấn, các đại biểu đã được nghe chuyên viên của Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Hướng dẫn một số quy định về tuyển dụng lao động, hợp đồng lao động.
Nâng cao nghiệp vụ hòa giải và giải quyết tranh chấp lao động.
Thực hành nghiệp vụ hòa giải tranh chấp lao động tại nơi làm việc.
Các quy định về xử phạt hành chính, thẩm quyền xử lý.
Thông qua hội nghị nhằm giúp đội ngũ cán bộ công chức làm công tác quản lý nhà nước về lao động.
Hòa giải viên lao động cấp huyện hiểu đúng và nắm rõ các nội dung của Bộ luật Lao động năm 2012.
Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014 và các văn bản hướng dẫn để triển khai thực hiện.
Và phổ biến tới các đối tượng thuộc phạm vi áp dụng trên địa bàn quản lý và toàn thể nhân dân.
Góp phần xây dựng và duy trì quan hệ lao động hài hòa, ổn định, tiến bộ.
Ngày 28 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa tổ chức lễ khai trương trung tâm hành chính công.
Tại số 28 đại lộ Lê Lợi, thành phố Thanh Hóa.
Trung tâm Hành chính công tỉnh Thanh Hóa được đầu tư xây dựng hệ thống mạng và các trang thiết bị đồng bộ.
Hiện đại, là đầu mối tập trung để các sở ban ngành, các cơ quan trung ương đóng trên địa bàn tỉnh.
Bố trí công chức viên chức đến thực hiện việc tiếp nhận, hướng dẫn.
Phối hợp giải quyết hồ sơ và trả kết quả giải quyết hồ sơ thủ tục hành chính cho cá nhân tổ chức.
Đến nay, số thủ tục hành chính đưa vào thực hiện tại trung tâm là 1.236 thủ tục trên 129 lĩnh vực.
Thuộc thẩm quyền giải quyết của 15 sở ban ngành cấp tỉnh.
Để trung tâm hoạt động đạt hiệu quả, tỉnh Thanh Hóa yêu cầu các sở ban ngành địa phương.
Phối hợp chặt chẽ trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính, ghi nhận, hướng dẫn, trả lời những thắc mắc.
Phản ánh nhanh chóng, chính xác, đúng pháp luật các thủ tục cho người dân và doanh nghiệp.
Mỗi công chức làm việc tại trung tâm hành chính công phải ý thức được trách nhiệm là người đại diện.
Cho hình ảnh công chức chuyên nghiệp của chính quyền thân thiện và của nền hành chính phục vụ.
Ngày 28 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tổ chức công bố chương trình.
Tiết kiệm vì miền Trung yêu thương, với mục tiêu quyên góp 2 tỷ đồng mua 10.000 bộ quần áo mới.
Tặng trẻ em vùng lũ đón Tết tại ba tỉnh miền Trung.
Quảng Nam, Khánh Hòa, Phú Yên chịu thiệt hại nặng do bão lũ vừa qua.
Điểm mới trong hoạt động quyên góp lần này đó là qua việc tham gia bỏ ống chung trong ứng dụng tiết kiệm nhóm.
Mỗi nhà hảo tâm khi đăng ký thông tin trên ứng dụng sẽ liên kết với tài khoản ngân hàng của mình.
Mọi số tiền quyên góp sẽ được trừ thẳng vào tài khoản ngân hàng đã được đăng ký trên ứng dụng.
Chi tiết số tiền góp cùng danh sách nhà hảo tâm sẽ được hiển thị rõ ràng, minh bạch trên ứng dụng.
Giúp cộng đồng dễ dàng theo dõi và chia sẻ.
Ngoài ra, các nhóm bạn hoặc thành viên trong gia đình có thể tự mở nhóm để quyên góp cho các em.
Toàn bộ số tiền góp được sẽ được ban tổ chức quy đổi mua những bộ quần áo mới.
Và trao tận tay các em nhỏ trong dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Các thông tin lộ trình điểm đến cùng hình ảnh.
Phóng sự báo cáo từ chiến dịch sẽ được liên tục cập nhật trên website chính thức của dự án.
Hỗ trợ và phòng chống thiên tai miền Trung yêu thương, www.mientrungyeuthương.vn.
Lễ hội Văn hóa Thế giới Thành phố Hồ Chí Minh Daegu 2017 kéo dài 23 ngày.
Từ ngày 11 tháng 11 đến ngày 3 tháng 12 với chủ đề.
Giao lưu văn hóa vì một châu Á thịnh vượng tại các địa điểm nổi tiếng của thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là sự kiện giao lưu văn hóa do thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với tỉnh Gyeongsangbuk, Hàn Quốc tổ chức.
Đánh dấu kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Giao lưu văn hóa là một trong ba trụ cột ngoại giao.
Tiền đề của thúc đẩy quan hệ đầu tư, thương mại và du lịch.
Công viên 23 tháng 9, một trong những địa điểm chính tổ chức các hoạt động của Lễ hội Văn hóa Thế giới Thành phố Hồ Chí Minh Daegu.
Những ngày này luôn tấp nập người vào ra.
Tại đây đang diễn ra nhiều chương trình biểu diễn nghệ thuật đặc sắc của các đoàn nghệ thuật.
Đặc biệt các tiết mục dân gian truyền thống của Hàn Quốc như biểu diễn nhạc cụ và điệu múa truyền thống Samulnori.
Ca sĩ và nhóm múa Khu rừng ánh sáng được tạo lên từ 25.000 đóa hoa.
Là những tiết mục thu hút sự quan tâm của đông đảo khán giả.
Đây là lần đầu tiên mà em tham gia giống gì. Rồi em tới đây cũng 2-3 ngày rồi thì em thấy có nhiều cái văn hóa mà nó cũng hay.
Không chỉ là Hàn Quốc mà có nhiều cái khác như Slovakia rồi Nga rồi.
Nhất là những cái dân gian của Hàn Quốc đó, là họ diễn hay lắm. Ba.
Ngày hôm nay là bác bữa nào cũng đi ra xem mà.
Tại lễ hội văn hóa thế giới Thành phố Hồ Chí Minh Daegu, hàng trăm khán giả, khách tham quan được dịp thưởng thức.
Nhiều tiết mục đặc sắc thể hiện tinh hoa.
Và sự năng động trong văn hóa của thành phố Daegu, tạo cơ hội để người dân Việt Nam tìm hiểu và khám phá.
Những nét văn hóa đặc sắc của thành phố Daegu tươi đẹp.
Không chỉ là người Hàn Quốc mà cả những du khách nước ngoài biết tới tham gia chung với Việt Nam mình vui hơn.
Thế mình cũng hoành tráng.
Tôi được thưởng thức các chương trình biểu diễn ca nhạc của đất nước Hàn Quốc tươi đẹp.
Và cũng được giao lưu văn hóa nhiều quốc gia tại lễ hội này. Thật là thú vị.
Không chỉ có các hoạt động văn hóa nghệ thuật tại công viên 23 tháng 9.
Và tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, lễ hội còn mang đến cho du khách những trải nghiệm thú vị.
Từ các gian hàng trưng bày sản phẩm tại các khu triển lãm đặc sắc của tỉnh Daegu.
Các gian hàng trải nghiệm văn hóa truyền thống, các trò chơi dân gian Hàn Quốc.
Nhiều chương trình đặc biệt khác cũng thu hút sự quan tâm của du khách quốc tế.
Cũng như người dân thành phố Hồ Chí Minh, như triển lãm giao lưu mỹ thuật Việt Hàn.
Nhạc kịch 800 năm hẹn ước, liên hoan phim Việt Hàn giao lưu và tìm hiểu về nền điện ảnh hai nước.
호치민시에서 2017년 Thành phố Daegu không chỉ là vùng kinh tế trọng tâm mà còn là điểm đến du lịch mũi nhọn của xứ sở Kim Chi.
Tỉnh Daegu muốn xúc tiến, giới thiệu các điểm đến, thắng cảnh du lịch nổi tiếng của thành phố Daegu. 특히 한 베트남 수교 25주년을 맞아.
Cũng như những chính sách hỗ trợ tốt dành cho thị trường Việt Nam.
Chúng tôi tin tưởng trong tương lai, người dân hai thành phố chúng ta sẽ gắn bó mật thiết hơn nữa.
Thông qua các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Lễ hội Văn hóa Thế giới Thành phố Hồ Chí Minh Gyeongju.
Diễn ra trong 23 ngày, xuyên suốt với chủ đề, lễ hội đưa ra các hoạt động đa dạng.
Để mọi thực khách tham quan tìm hiểu văn hóa và lịch sử lâu đời.
Không chỉ của Hàn Quốc và Việt Nam mà còn của các quốc gia khác tại châu Á.
Cùng với đó mở rộng quan hệ giao lưu văn hóa, mối quan hệ góp phần.
Vào sự phồn thịnh của cộng đồng các quốc gia châu Á.

Trong phần tin thế giới, Phó Thủ tướng Cộng hòa Ireland.
Chấp thuận từ chức.
Indonesia hủy gần 500 chuyến bay do núi lửa phun trào.
Truyền thông Ireland đưa tin Phó Thủ tướng nước này.
Bà Frances Fitzgerald ngày 28 tháng 11 đã đồng ý từ chức.
Động thái này được cho là sẽ chấm dứt khả năng về một cuộc bầu cử mới.
Có thể gây ảnh hưởng tiêu cực đến các cuộc đàm phán Brexit của Vương quốc Anh.
Đài phát thanh RTE trích dẫn hai nhân vật cấp cao của chính phủ.
Ireland cho biết nữ phó thủ tướng Frances Fitzgerald đã đồng ý từ chức.
Trước đó, căng thẳng chính trị tại Ireland leo thang khi đảng đối lập Fianna Fail tuyên bố.
Sẽ kiến nghị Quốc hội tiến hành bỏ phiếu bất tín nhiệm đối với Phó Thủ tướng Fitzgerald.
Trong ngày 28 tháng 11.
Fianna Fail tiếp tục nhắc lại lập trường cứng rắn của mình.
Và cảnh báo việc bà Fitzgerald không từ chức sẽ khiến quốc gia này phải bầu cử sớm vào tháng 12 tới.
Cộng hòa Ireland đóng vai trò quan trọng trong quyết định của EU.
Với tiến trình đàm phán Brexit.
Do vấn đề biên giới giữa quốc gia thành viên EU này với vùng Bắc Ireland thuộc Anh.
Là một trong những điều kiện tiên quyết ảnh hưởng tới tương lai đàm phán.
Giới chức Đức cho biết thị trưởng thành phố Altena miền trung nước này.
Đã bị đâm bằng dao trong một vụ tấn công mang động cơ phản đối chính sách.
Ủng hộ tiếp nhận người nhập cư của thị trấn này.
Thị trưởng Altena, ông Andrea Holstein, 57 tuổi.
Đã bị một đối tượng đâm bằng con dao dài 30 cm.
Vào tối hôm 27 tháng 11 tại một nhà hàng địa phương.
Truyền thông địa phương đưa tin kẻ tấn công đã hỏi danh tính của ông Holstein.
Và chỉ trích chính sách tiếp nhận người di cư của ông trước khi hành động.
Trong khi đó, thủ hiến bang North Rhine-Westphalia cho biết.
Vụ tấn công mang động cơ chính trị.
Kẻ tấn công đã bị bắt giữ tại hiện trường sau khi gây án.
Thị trưởng Holstein được chuyển tới bệnh viện để điều trị.
Và xuất viện chỉ vài giờ sau đó.
Thành phố Athena được biết đến là có chính sách cởi mở với người nhập cư.
Và thường tiếp nhận nhiều người nhập cư hơn.
Với phân bổ.
Tính đến ngày 28 tháng 11, ít nhất 445 chuyến bay đã bị hủy.
Do sự phun trào của núi lửa Agung trên hòn đảo du lịch Bali.
Bộ Giao thông Vận tải Indonesia cho biết.
Không chỉ ảnh hưởng đến hoạt động của sân bay quốc tế Ngurah Rai.
Hoạt động của núi lửa Agung cũng đã ảnh hưởng tới 51 chuyến bay.
Với gần 3.000 hành khách tại sân bay quốc tế Lombok.
Hòn đảo du lịch gần Bali.
Sáng hôm 28 tháng 11.
Nhà chức trách Indonesia.
Quyết định kéo dài lệnh đóng cửa sân bay quốc tế Ngurah Rai.
Trên đảo Bali thêm 24 giờ nữa.
ít nhất đến sáng 29 tháng 11 theo giờ địa phương.
Trước khi có tình hình mới.
Người dân địa phương và du khách bị mắc kẹt trên hòn đảo.
đã được phát mặt nạ đặc biệt.
Do lo ngại vụ phun trào lớn sắp xảy ra.
Hiệp hội nhà hàng và khách sạn của Indonesia cho biết.
Khách du lịch mắc kẹt tại khách sạn có thể ở lại miễn phí.
Bộ Tư pháp Mỹ mới đây đã cáo buộc.
Ba công dân Trung Quốc tiến hành các cuộc tấn công mạng.
Để đánh cắp các thông tin nhạy cảm và bí mật kinh doanh.
Của các tập đoàn quốc tế.
Đây được xem là cáo buộc mới nhất của Mỹ.
Nhằm vào các tin tặc Trung Quốc.
Trong bối cảnh các vụ tấn công mạng.
Vốn là một trong những vấn đề gây tranh cãi nhất.
Giữa hai nước trong thời gian qua.
Theo cáo trạng của một tòa án ở bang Pennsylvania.
Ba công dân Trung Quốc đã tiến hành các cuộc tấn công mạng.
Phối hợp và trái phép trong thời gian từ năm 2011 đến năm hai nghìn.
Những đối tượng này đã xâm nhập hệ thống thư điện tử.
Của một chuyên gia kinh tế của Moody's.
Đánh cắp các dữ liệu về giao thông, công nghệ và năng lượng của Siemens.
Cũng như nhằm vào hệ thống định vị vệ tinh toàn cầu mới.
Và chính xác hơn của Trimble.
Cáo trạng không nêu rõ các đối tượng này đã làm gì.
Với những thông tin nhạy cảm bị đánh cắp.
Vốn được coi là có giá trị thương mại.
Các công tố viên cho biết.
Bản cáo trạng đã được công bố từ tháng 9 vừa qua.
Tuy nhiên, do không có hiệp định dẫn độ.
Nên khả năng di lý ba đối tượng này đến Mỹ.
Để thi hành án là rất thấp.
Hiện phía Trung Quốc chưa đưa ra bình luận chính thức nào về cáo buộc này. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay.